Trong đêm qua và rạng sáng nay, tức ngày 14 ngày 15 tháng Giêng âm lịch, lễ khai ấn đền Trần Xuân Đinh Dậu 2017 đã được tổ chức tại di tích đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đây là nghi lễ cầu mong cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng tốt tươi, mọi người bước vào một năm mới mạnh khỏe, an vui.
Chính vì thế mà ngay trong đêm, hàng nghìn người đã đổ về đền Trần chờ dâng hương phát ấn để xin lộc đầu năm.
Năm nay, lễ dâng hương khai ấn đền Trần Nam Định có Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Nam Định tham dự.
Năm nay, lễ dâng hương khai ấn đền Trần Nam Định có lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Nam Định tham dự.
Đọc diễn văn tại lễ khai ấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định Lê Quốc Chỉnh đã khẳng định công lao to lớn của nhà Trần trong lịch sử dân tộc.
Đồng thời nhấn mạnh ý nghĩa văn hóa, tín ngưỡng đặc sắc của tục lệ khai ấn đầu năm.
Sau nghi lễ dâng hương tại ban thờ Trung Thiên đền Thiên Trường, đúng 22 giờ 50 phút, nghi lễ rước kiệu ấn được cử hành trang trọng với sự tham gia của 120 người là đại diện cho các tầng lớp nhân dân làng Tức Mặc, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Ấn được rước từ đền Cố Trạch, nơi thờ quốc công tiết chế Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn, sang đền Thiên Trường, nơi đặt bài vị của 14 vị vua Trần để làm lễ khai ấn.
Vào đúng 23 h.
Lễ khai ấn được thực hiện trang nghiêm trong nội cung đền Thiên Trường theo đúng nghi thức truyền thống.
So với những năm trước, lễ khai ấn đền Trần năm nay có hai điểm mới, đó là sau khi thực hành nghi lễ xong, ban tổ chức sẽ cử người thu dọn toàn bộ đồ cúng lễ ở tất cả các ban thờ.
Sau đó mới mở cửa cho nhân dân vào thực hiện nghi thức tâm linh để tránh tình trạng cướp lộc, cướp đồ lễ.
Ngoài ra, việc phát ấn sẽ được tổ chức từ 5 giờ sáng, sớm hơn mọi năm 30 phút để đảm bảo an ninh và giãn bớt lượng người chờ đợi qua đêm xin ấn.

Để khắc phục tình trạng lộn xộn tại lễ hội, năm nay ban tổ chức đã siết chặt công tác an ninh, tăng cường kiểm soát trật tự tại khu vực lễ khai ấn.
Vì vậy, tình trạng ném tiền chen chúc xin ấn đã được hạn chế. Tình hình an ninh trật tự tại lễ hội khai ấn đền Trần cho đến giờ thì chúng tôi khẳng định là đang được đảm bảo tương đối là tốt. Nhân dân đã tuân thủ theo cái sự hướng dẫn và chỉ đạo của các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Và không có cái tình trạng là chen lấn xô đẩy quá đáng. Thế và lễ khai ấn đang diễn ra có thể nói là đảm bảo được an toàn.
Có thể nói, từ đời Trần, khai ấn là nghi thức mở đầu cho một năm làm việc của bộ máy chính quyền, với hy vọng cả năm làm việc suôn sẻ, nhiều thành công.
Và ấn đền Trần là một biểu tượng, nét đẹp văn hóa của tỉnh Nam Định nói riêng và cả nước nói chung.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé